Trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga, đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu.
Đã có cuộc gặp và hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Duma Quốc gia Nga Ivan Medikov.
Tại cuộc gặp, ông Ivan Menikov bày tỏ vui mừng khi được tiếp đón đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Và đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới thăm Duma Quốc gia Nga.
Trong cuộc trao đổi, ông Melnikov đề nghị tăng cường việc giám sát từ phía Quốc hội.
Cũng như các tổ chức xã hội đối với quá trình triển khai các thỏa thuận giữa hai nước.
Đồng thời bày tỏ sự quan tâm tới kinh nghiệm của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong việc làm cầu nối giữa thể chế chính trị của đất nước và quần chúng nhân dân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cảm ơn ông Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đã dành thời gian tiếp đoàn.
Mong muốn ngài Melnikov và các cơ quan chức năng của Liên bang Nga tiếp tục hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam.
Để củng cố địa vị pháp lý, kinh doanh ổn định và lâu dài tại Nga.
Ông Melnikov cho biết, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đã chỉ đạo chủ nhiệm Ủy ban chuyên ngành của Duma nghiên cứu xem xét.